Từ ngày hôm nay thì thí sinh trên cả nước sẽ chính thức đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2024.
Các em đăng ký các ngày trong thời gian quy định, Bộ Giáo dục và Đào tạo không phân luồng theo địa phương.
Từ ngày 24 cho đến ngày 28 tháng 4, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã mở cổng đăng ký thử trực tuyến kỳ thi tốt nghiệp phổ thông trung học. Thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2024 theo đúng quy trình.
Trong 5 ngày tổ chức đăng ký thử dự thi trực tuyến có khoảng 650.000 thí sinh đăng ký thử dự thi.
Hệ thống quản lý thi của Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chạy ổn định, đảm bảo cho các thí sinh đăng ký thử dự thi thành công.
Và mọi công tác chuẩn bị trước ngày đăng ký dự thi chính thức đã hoàn tất đúng quy trình.
Từ ngày 2 tháng 5 cho đến 17 h ngày 10 tháng 5, cổng đăng ký trực tuyến kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Sẽ mở để phục vụ thí sinh đăng ký dự thi chính thức.
Năm nay Bộ Giáo dục và Đào tạo không tổ chức phân luồng đăng ký dự thi.
Thí sinh trên cả nước có thể cùng vào đăng ký thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Từ ngày hôm nay cho đến hết ngày đăng ký như đã quy định.